Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Vietnam Airlines và Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh vừa phối hợp tổ chức sự kiện Vietnam Airlines Festa tháng 9.
Đây là chương trình nhằm quảng bá hình ảnh, xúc tiến đầu tư thương mại du lịch của tỉnh Tây Ninh tại Hà Nội.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Và đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng đã đến dự lễ khai mạc.
Ngày Tây Ninh tại Hà Nội là chương trình đặc biệt do Vietnam Airlines phối hợp cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Nhằm quảng bá hình ảnh của Tây Ninh đến khách du lịch trong và ngoài nước, qua đó xúc tiến đầu tư thương mại.
Thu hút khách du lịch đến với Tây Ninh bằng nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Nhân dịp này, Vietnam Airlines dành tặng khách tham quan 3.000 mã giảm giá lên đến 50% cho hành trình đến với Tây Ninh.
Và các điểm du lịch hấp dẫn trên cả nước, 30% cho hành trình quốc tế qua chương trình đón thu quyến rũ.
Cũng trong dịp này, Jetstar Pacific triển khai chương trình giá vé nội địa 11.000 đồng và ưu đãi mua 4 hoàn 1 cả nhà cùng bay.
Áp dụng cho nhóm hành khách gia đình mua vé và khởi hành trên tất cả đường bay nội địa từ nay cho đến hết ngày 15 tháng 12 năm 2020.